Trong những năm gần đây, Việt Nam là quốc gia có nhiều cam kết và tham gia tích cực vào chương trình phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Trong đó, doanh nghiệp có vai trò quan trọng trong quá trình xanh hóa nền kinh tế.
Chỉ số khí hậu doanh nghiệp CBI do chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP cùng Bộ Kế hoạch và Đầu tư công bố mới đây.
Là hy vọng sẽ giúp các doanh nghiệp nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường.
Cũng như hỗ trợ quá trình giám sát môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chỉ số khí hậu doanh nghiệp CBI cung cấp nền tảng để doanh nghiệp nâng cao năng lực.
Nhận thức về biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường, từ đó tự nguyện chuyển đổi hướng tới kinh doanh xanh và bền vững.
Chỉ số khí hậu doanh nghiệp sẽ phân doanh nghiệp thành ba cấp độ như.
Doanh nghiệp có nhận thức về phòng ngừa biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường.
Doanh nghiệp thay đổi và thích ứng trong sản xuất và kinh doanh.
Và doanh nghiệp có nhiều đóng góp trong chống lại biến đổi khí hậu.
Đến nay, đã có 115 doanh nghiệp đăng ký tham gia chương trình.
Bao gồm các doanh nghiệp khởi nghiệp đến các doanh nghiệp lớn trong nước và quốc tế.
Chỉ số khí hậu doanh nghiệp được kỳ vọng sẽ huy động mọi nguồn lực để doanh nghiệp nhà nước và tư nhân.
Có động lực thực hiện các hành động vì môi trường và khí hậu theo năng lực của mình.